Bị cáo xin miễn hình phạt cho chồng là Chu Lập Cơ và cháu gái Trương Huệ Vân vì làm theo lời của bị cáo mà đối diện mức án cao. Bị cáo Trương Mỹ Lan nói rằng Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm buộc tội, cho rằng bị cáo quanh co chối tội. Điều này chứng tỏ Viện Kiểm sát không xem xét toàn diện đầy đủ, không cập nhật diễn biến xét hỏi của hội đồng xét xử. Theo bị cáo Trương Mỹ Lan, trong quá trình làm việc với cơ quan công an, bị cáo nghiêm túc nhìn nhận vai trò của mình, mức độ ảnh hưởng của mình trong SCB, nhận thức rõ sai phạm của một số thành viên hội đồng quản trị SCB. Bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt cho tất cả các bị cáo tại SCB. Bị cáo cho rằng mình không quanh co chối tội hay đổ lỗi cho ai. Bị cáo chỉ phân định vai trò mức độ ảnh hưởng của cá nhân liên quan đến ban điều hành SCB và các khoản vay của Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo cho rằng việc tham gia hợp nhất SCB đảm bảo tỷ lệ hợp nhất, vận động cổ đông nước ngoài để giúp SCB hoạt động ổn định và kêu gọi nhà đầu tư.
Tại phiên tòa, Trương Mỹ Lan cho biết quá trình tái cơ cấu SCB rất khó khăn.
Vì vậy, bà đề nghị hội đồng xét xử xem xét vai trò của mình trong quá trình tái cơ cấu SCB là đảm bảo tỷ lệ chi phối 65% cổ phần, cho mượn tài sản đảm bảo và kêu gọi cổ đông nước ngoài giúp SCB.
Bị cáo Lan cho rằng bản chất các khoản vay hơn 10 năm qua ở SCB là để thực hiện đề án tái cơ cấu tại SCB, dòng tiền không ra khỏi SCB.
Hầu hết tài sản có giá trị của bà Lan và bạn bè đều đưa vào SCB để làm tài sản đảm bảo.
Điều này khiến gia tộc nhà bà bỗng dưng trở thành gia tộc gánh nợ và bản thân bà phải đối diện mức án tử hình.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng xin hội đồng xét xử.
Ghi nhận sự tự nguyện, cam kết cá nhân của bị cáo đưa tài sản nằm ngoài danh sách kê biên đưa vào để khắc phục hậu quả vụ án.
Đề nghị Viện Kiểm sát ghi nhận bị cáo đã nộp 5 tỷ đồng vào tháng 11 năm 2022.
Mong muốn chuyển 1.350 tỷ sang cho Trương Huệ Vân và chuyển 300 tỷ đồng cho chồng là Chu Lập Cơ để khắc phục thiệt hại.
Bị cáo Lan nhấn mạnh sẽ ghi nhớ kỹ lại những người đang nợ bị cáo để nhờ tòa thu hồi.
Tại tòa, bị cáo Lan cũng xin tòa xem.
Xét miễn trách nhiệm hình sự cho chồng Chu Lập Cơ và cháu gái Trương Huệ Vân.
Bị cáo Lan cho biết chồng bà là ông Chu Lập Cơ cho mượn tòa nhà Times Square nhưng quy buộc 10 đến 11 năm tù.
Trương Huệ Vân là cháu gái được bà coi như con ruột, thường xuyên đi làm từ thiện trong mùa dịch COVID-19.
Vì tin tưởng bị cáo mà liên quan trách nhiệm hình sự.
Do đó, bà Trương Mỹ Lan xin tòa xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho Chu Lập Cơ và Trương Huệ Vân.
Cũng trong phiên tòa.
Chủ tọa Phạm Lương Toản thông báo gia đình bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty Capella đã nộp thêm 61 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Bào chữa bổ sung cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Luật sư Giang Hồng Thanh cho rằng việc xác định số tiền thất thoát của SCB có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Nếu không muốn nói là có ý nghĩa sống còn trong việc xác định tội danh.
Hình phạt đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các bị cáo khác.
Nếu SCB không có thất thoát thì sẽ không có thiệt hại cũng như không bị chiếm đoạt.
Luật sư Thanh đặt câu hỏi.
Nếu không có trưng cầu giám định, không sử dụng chứng thư thẩm định giá của Hoàng Quân để xác định thiệt hại.
Vậy thiệt hại của SCB được xác định dựa trên nguyên tắc nào, bằng phương cách nào?
Luật sư Thanh cho biết trong 10 năm.
Bà Lan có trả lãi cho SCB hay không?
và trong mười năm đó

Có người dân nào gửi tiền ở SCB nhưng không rút ra được.
Chưa có chứng cứ nào về vấn đề này.
Vậy thiệt hại của SCB xuất phát từ đâu?
Luật sư cũng cho rằng bà Trương Mỹ Lan phải gánh chịu nhiều quy kết nặng nề.
Trong đó có hai quy kết đã quyết định sinh mạng của bà Lan.
Thứ nhất, bà Lan phải chịu trách nhiệm đối với cả những khoản vay không liên quan đến mình.
Nghĩa là trách nhiệm của bà Lan bị tăng lên.
Thứ hai, giá trị tài sản đảm bảo của bà Lan bị định giá thấp đi.
Nghĩa là quyền lợi của bà Lan bị giảm.
Xuống. Sự chênh lệch này đã đưa bà Lan vào cửa tử.
Luật sư Thanh còn cho rằng bà Lan được nhiều người đánh giá có bản chất tốt đẹp.
Tham gia nhiều hoạt động từ thiện, hỗ trợ người dân trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Và một con người như bà Lan có cần thiết phải loại bỏ ra khỏi đời sống xã hội?
Bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Tổng Giám đốc SCB.
Luật sư cho rằng thân chủ của mình rất vui mừng khi được Viện Kiểm sát nhận định.
Không phải đóng vai trò chủ chốt của vụ án.
Tuy nhiên, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét các tình tiết tăng nặng đối với bị cáo.
Gồm phạm tội có tổ chức và phạm tội tinh vi.
Luật sư cho rằng bị cáo không phải phạm tội có tổ chức hay tinh vi.
Bởi bị cáo Dung là cấp dưới, nhận được sự chỉ đạo của cấp trên, là người làm công ăn lương.
Và những thông tin mới nhất liên quan vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại